Tại bất kỳ một ngõ phố hay trên tuyến đường nào của thành phố Vinh cũng đều dễ dàng bắt gặp những hình ảnh quảng cáo rao vặt phản cảm gây mất mỹ quan đô thị, nhưng chưa được ngăn chặn có hiệu quả.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại thành phố Vinh, Nghệ An, từ tuyến phố lớn đến trục đường nhỏ, tất cả đều được tận dụng để quảng cáo rao vặt, hút hầm vệ sinh, khoan cắt bê tông, tuyển người làm, vay tiền nóng.
Tất cả nhu cầu của cuộc sống đều được đáp ứng ngay nếu như người cần việc chịu khó nhìn, đọc những mẫu quảng cáo dán khắp nơi.
Ngay cả cột đèn tín hiệu giao thông tại các ngã tư, điểm giao cắt đều có thể là nơi quảng cáo cho người tìm việc.

Tuy nhiên là ngoài những cái việc quản lý của các cấp các ngành của nhà nước thì cần phải có những sự vào cuộc đồng bộ của các cấp chính quyền và đặc biệt là cái ủng hộ của nhân dân.
Việc quảng cáo rao vặt tràn lan như hiện nay đang làm xấu đi bộ mặt đô thị.
Vì vậy, bên cạnh việc giải quyết về tình trạng vi phạm giao thông, chiếm dụng các hành lang tại các trục đường.
Thì các cơ quan chức năng thành phố Vinh cần quyết liệt hơn trong việc ngăn chặn xử lý hình thức vi phạm về quảng cáo này, trả lại mỹ quan đô thị cho thành phố.